Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến những quy định cách ly như khóa trái cửa.
Tại nhiều địa phương trong thời gian gần đây. Mới đây, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng đã lên tiếng.
Chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng mới có thẩm quyền yêu cầu dân không ra khỏi nhà.
Các cấp chính quyền địa phương đều không có thẩm quyền này.
Theo tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng mới có thẩm quyền yêu cầu dân không ra khỏi nhà.
Các cấp chính quyền địa phương đều không có thẩm quyền này.
Bị nhiễm Covid-19 không phải là một tội, vô tình trở thành F1, F2 lại càng không phải là một tội.
Tất cả mọi người dân từ Bắc chí Nam trên đất nước của chúng ta.
Không một ai muốn bị nhiễm loại virus chết người nói trên cả.
Thế thì cư xử với họ theo cách khóa trái cổng nhà khi có người đi làm xa về quê ăn Tết như ở Thanh Hóa.
Hay nhốt cả gia đình vì có người về từ vùng đỏ như ở Thái Bình là không hợp lý và cũng chưa chắc đã hợp pháp.
Về mặt pháp lý, Quốc hội chỉ ủy quyền cho Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ quyết định áp dụng một số biện pháp hạn chế.
Một số phương tiện yêu cầu người dân không ra khỏi nơi cư trú trong khoảng thời gian nhất định tại một số khu vực địa bàn cần thiết.
Như vậy, chỉ có chính phủ hoặc thủ tướng mới có thẩm quyền yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Tất cả các cấp chính quyền địa phương, từ tỉnh đến huyện và đến xã đều không có thẩm quyền này.
Thiếu quyết định của chính phủ hoặc của thủ tướng hạn chế quyền đi lại của người dân đơn giản chỉ là một sự lạm quyền.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Từ đây đến Tết sẽ có hàng triệu người dân sẽ về quê ăn Tết.
Chờ đón họ là những quy định phòng chống dịch rất khác nhau do các địa phương khác nhau ban hành.
Tỉnh thành phố là 63 tổ hợp các quy định và các đòi hỏi khác nhau đối với những người về quê ăn Tết.
Có những quy định và đòi hỏi là hoàn toàn hợp lý, nhưng cũng có những quy định và đòi hỏi chỉ hợp lý một cách vừa phải.
Và có cả những quy định và đòi hỏi là hoàn toàn bất hợp lý.
Những người dân có thể bị cách ly tập trung mà cũng có thể chỉ bị cách ly tại nhà.
Có thể phải xét nghiệm âm tính trước khi được trở về, mà cũng thể về nhà cách ly rồi mới cần xét nghiệm.
Và cũng có thể chỉ cần thực hiện 5K là đủ.
Tết Nguyên đán đang đến gần, những quy định dựa trên cơ sở của chứng cứ và phân tích khoa học.
Và nhất quán do Chính phủ ban hành thống nhất cho cả nước là rất cần thiết.
Những quy định như vậy sẽ vừa bảo đảm hiệu quả của hoạt động phòng chống dịch.
Vừa tạo điều kiện cho người dân về quê sum họp và đón năm mới.